Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 20 năm thành lập Trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội là cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Qua 20 năm phát triển, trường đã đạt được quy mô 30.000 sinh viên.
Với 20 ngành đào tạo đại học, 7 ngành đào tạo thạc sĩ, một ngành đào tạo tiến sĩ.
Hiện trường đã tiếp nhận 117.000 sinh viên, trong đó có 1.000 sinh viên Lào và Campuchia.
Đã cấp bằng tốt nghiệp cho 1.875 thạc sĩ, hơn 62.200 cử nhân, số sinh viên khá giỏi đạt 80%.
Và sau khi ra trường đều có việc làm.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng khẳng định mô hình đào tạo phi lợi nhuận như trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ.
Là mô hình mà Bộ Giáo dục và Đào tạo cần phải nghiên cứu để phát triển nhằm tiết kiệm nguồn nhân lực trong nhiệm vụ trồng người.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho trường.